Thủ tướng yêu cầu báo cáo tình hình biến động giá xăng dầu.
Lãi suất cho vay mua nhà ở xã hội trong năm 2018 là 5%.
Thành phố Hồ Chí Minh tạm ngừng thi công các công trình đào đường để đón Tết.
Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ sẽ rút quân khỏi Syria khi người tị nạn Syria hồi hương.
Người Philippines phải sơ tán vì núi lửa.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 24 tháng 1, đoàn công tác Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội do ông Bùi Sĩ Lợi.
Phó chủ nhiệm thường trực làm trưởng đoàn đã có buổi giám sát việc thực hiện các chính sách pháp luật.
Về lao động Việt Nam làm việc ở nước ngoài và người nước ngoài làm việc tại Việt Nam.
Công tác phòng chống bạo lực gia đình giai đoạn hai nghìn.
Tình hình quản lý sử dụng quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Tại buổi giám sát, các thành viên đoàn công tác Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội đề nghị tỉnh.
Làm rõ thêm các nội dung như vấn đề quản lý lao động tự do sang Trung Quốc làm việc.
Giải pháp thu hồi nợ quá hạn khi người dân vay vốn đi xuất khẩu lao động nước ngoài.
Làm rõ về tính chất, mức độ các hành vi bạo lực gia đình, hình thức xử lý giải quyết các vụ việc trên.
Công tác quản lý nợ bảo hiểm xã hội trong các doanh nghiệp.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang cũng đã đề xuất kiến nghị với Chính phủ, Quốc hội một số nội dung.
Đề nghị Trung ương xem xét cho phép lao động đi Trung Quốc làm việc theo thỏa thuận quản lý lao động qua biên giới.
Đã ký giữa các địa phương của Việt Nam và Trung Quốc được thụ hưởng các chính sách hỗ trợ.
Theo Nghị định 61 2015 ndcp của Chính phủ.
Đề nghị Trung ương có cơ chế chính sách hỗ trợ cho đội ngũ cộng tác viên.
Dân số ở thôn bản để kiêm nhiệm thêm hoạt động công tác gia đình ở thôn bản.
Bộ Tài chính, Bộ Công Thương được giao chủ trì rà soát, tổng hợp và báo cáo về tình hình giá xăng dầu.
Theo yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bộ Tài chính sẽ là đầu mối tổng hợp và báo cáo Thủ tướng trong tháng 1 năm 2018.
Thủ tướng Chính phủ vừa có văn bản hỏa tốc chỉ đạo hai cơ quan chịu trách nhiệm chính.
Trong điều hành kinh doanh xăng dầu là Bộ Tài chính, Bộ Công Thương.
Báo cáo về tình hình biến động giá xăng dầu.
Trong thời gian gần đây, sự tranh lệch giá giữa các mặt hàng xăng dầu và nguyên nhân.
Liên bộ cũng phải báo cáo về chính sách thuế, phí liên quan đến xăng dầu.
Hoạt động của quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đặc biệt, Thủ tướng yêu cầu liên bộ báo cáo về những tác động.
Ảnh hưởng của giá xăng dầu đến sản xuất và đời sống của người dân, doanh nghiệp.
Trên cơ sở đó, kiến nghị đề xuất định hướng và giải pháp phù hợp.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ vừa ký quyết định 117 QĐ-TTg về mức lãi suất cho vay ưu đãi.
Của các tổ chức tín dụng do nhà nước chỉ định là 5% một năm.
Mức lãi suất khoản vay này được áp dụng theo quy định tại Nghị định số 100 2015 NDCP.
Ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ về phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Quyết định có hiệu lực thi hành kể từ ngày ký và thay thế quyết định số bốn.
Qdttg ngày mười ba tháng 1 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, đối tượng được vay vốn ưu đãi để mua, thuê, thuê mua nhà ở xã hội.
Xây dựng mới hoặc cải tạo sửa chữa nhà để ở là đối tượng quy định.
Tại các khoản 1, 4, 5, 6 và 7 điều 49 của Luật Nhà ở.
Các đối tượng trên được vay tối thiểu là 15 năm kể từ ngày giải ngân khoản vay đầu tiên.
Trường hợp khách hàng có nhu cầu vay với thời hạn thấp hơn thời hạn cho vay tối thiểu.
Thì được thỏa thuận với ngân hàng về thời hạn cho vay thấp hơn.
Trước đây, chính phủ cho thực hiện gói tín dụng 30.000 tỷ đồng.
Dành cho vay các đối tượng chính sách, hộ nghèo và người thu nhập thấp tại các đô thị.
Mức lãi suất cho vay là 5.
Hết ngày 31 tháng 12 năm 2016, thời hạn giải ngân gói tín dụng này đã hết.
Từ đó đến nay, người mua nhà phải trả lãi suất vay thương mại.
Sáng 24 tháng 1, Tỉnh ủy Vĩnh Long tổ chức hội nghị tổng kết những đóng góp.
Của nhân dân Vĩnh Long trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1975.
Bên cạnh công tác lãnh đạo chỉ đạo đường lối chiến thuật chính trị.
Binh vận quân sự thì sự đồng lòng ủng hộ, đóng góp sức người, sức của.
Tham gia phục vụ hậu cần của người dân đã làm nên chiến thắng của chiến dịch này.
Toàn tỉnh Vĩnh Long có 8.005 hộ gia đình tham gia đóng góp về sức người sức của.
Người tham gia phục vụ hậu cần, dân công hỏa tuyến, nuôi chứa.
Đóng góp 126.223 dạ lúa, gạo.
năm mươi chín hai trăm hai mươi một tám trăm bảy mươi một đồng tiền việt nam cộng hòa thời điểm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Chỉ vàng và rất nhiều nhu yếu phẩm khác.
Chiến trường Vĩnh Long được khu ủy khu 9 chọn Vĩnh Long làm trọng điểm 2.
Ở miền Tây Nam Bộ, Cần Thơ làm trọng điểm 1.
Trong cuộc tổng tấn công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm một nghìn.
Diễn ra với quy mô lớn trên diện rộng, dài ngày và thắng lợi 6 ngày đêm.
Bài học về việc vận dụng sáng tạo đường lối.
Chiến tranh nhân dân, toàn dân, toàn diện, tin dân.
Phát huy sức mạnh to lớn và năng lực sáng tạo của nhân dân.
Vẫn còn vẹn nguyên giá trị với bất kỳ cuộc chiến nào và kẻ thù nào.
Thưa quý vị, vừa qua Bộ Y tế đã phối hợp với Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam.
Khởi động chương trình hợp tác y tế giữa Việt Nam và Tổ chức Y tế Thế giới.
giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín đã được chính phủ phê duyệt
Hai nghìn mười chín đã được chính phủ phê duyệt.
Theo đó, Bộ Y tế và Tổ chức Y tế Thế giới sẽ phối hợp tăng cường năng lực của hệ thống y tế.
Nhằm cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe có chất lượng và bình đẳng đối với tất cả mọi người.
Đặc biệt là nhóm người nghèo và dễ bị tổn thương, giảm bớt gánh nặng của các bệnh truyền nhiễm.
Bệnh không lây nhiễm và các mối đe dọa sức khỏe cộng đồng khác.
Tại hội nghị này, các đại biểu tập trung thảo luận để chương trình hợp tác triển khai đảm bảo chất lượng.
Với những chính sách ưu tiên về sức khỏe mà Bộ Y tế đã đặt ra.
Cũng như phù hợp với những ưu tiên của Tổ chức Y tế Thế giới.
Thời gian qua, Tổ chức Y tế Thế giới đã hỗ trợ y tế Việt Nam trên nhiều lĩnh vực như phòng chống dịch bệnh.
Điều trị, tư vấn chính sách, đào tạo chuyên gia.
Với sự giúp đỡ của Tổ chức Y tế Thế giới, năng lực quản lý và chuyên môn kỹ thuật.
Trong nhiều lĩnh vực của ngành y tế nước ta đã được nâng cao.
Thời gian tới, chương trình hợp tác này sẽ giúp ngành y tế Việt Nam.
Cung cấp dịch vụ có chất lượng ở tuyến cơ sở.
Góp phần thực hiện mục tiêu chăm sóc và bảo vệ sức khỏe toàn dân.
Mới đây tại Bình Dương, Hội đồng Bảo trợ Quỹ Bảo trợ Trẻ Em tỉnh đã tổ chức chương trình.
xuân với trẻ em khó khăn tỉnh bình dương lần thứ mười một năm hai nghìn mười tám

Đây là chương trình được tổ chức thường niên nhằm tạo điều kiện cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Trẻ em mồ côi, trẻ em khuyết tật có dịp gặp gỡ giao lưu và vui chơi giải trí nhân dịp xuân về.
Tại chương trình, ban tổ chức đã trao tặng 1.762 phần quà cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Trao tặng hai sân chơi cho trẻ em, trao hỗ trợ phẫu thuật tim, hỗ trợ học bổng.
Ủng hộ tiền cho cơ sở bảo trợ xã hội với tổng giá trị 1,9 tỷ đồng.
Bằng tấm lòng nhân ái và sẻ chia, thời gian qua các tổ chức, doanh nghiệp và các cá nhân đã ủng hộ tiền và hiện vật.
Để hỗ trợ phẫu thuật tim cho 236 trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, trao tặng gần 6.000 suất học bổng.
Tặng hơn 940 chiếc xe đạp, 99 bộ máy vi tính cho những em khó khăn học giỏi.
Thăm tặng 49.700 phần quà nhân các dịp lễ Tết với tổng kinh phí khoảng 70 tỷ đồng.
Dịp này, các nhà hảo tâm, doanh nghiệp tại Bình Dương đã trao 3,5 tỷ đồng cho Hội đồng bảo trợ.
Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh nhằm chung tay góp sức chăm lo vật chất và tinh thần cho trẻ em nghèo.
Trẻ em có hoàn cảnh kém may mắn được vui xuân đón Tết.
Khi Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ra thông báo chính thức về sự thay đổi này.
Việc đổi mới chương trình giáo dục dự kiến sẽ được ban hành từ tháng 4 năm 2000.
Sự thay đổi này có thể sẽ thay đổi cả quan niệm về ngành giáo dục của Việt Nam tồn tại trong nhiều năm qua.
Một trong số những đổi mới đó là hoạt động trải nghiệm trong chương trình phổ thông mới.
Không phải là một môn học mà là hoạt động giáo dục được thực hiện bắt buộc từ lớp 1 đến lớp 12.
Đây là hình ảnh tại một lớp học trải nghiệm của các em học sinh trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Trong lớp học này, các em đã được tham gia vào các hoạt động thực tế và tạo được những sản phẩm ý nghĩa thú vị.
Trải nghiệm là hoạt động giáo dục, trong đó dưới sự hướng dẫn của nhà giáo dục.
Từng cá nhân học sinh được tham gia trực tiếp vào các hoạt động với tư cách là chủ thể.
Qua đó phát triển năng lực thực tiễn, phẩm chất, nhân cách và phát huy tiềm năng sáng tạo của cá nhân mình.
Đã định hướng cái mục tiêu giáo dục của nhà trường là đào tạo học sinh nên người.
Chúng tôi cũng đã thoát ly cái quan điểm dạy chỉ thiên về kiến thức lý thuyết từ lâu rồi.
Chúng ta đã đổi mới phương pháp dạy học.
Và cái phương hướng đổi mới của chúng tôi là.
Phát huy tính tích cực của học sinh là tổ chức cho học sinh được tham gia các hoạt động thực hành.
Thực nghiệm, rồi hoạt động trải nghiệm.
Do cái giáo dục phát huy tính tích cực của học sinh và giáo dục trải nghiệm cho nên là cái bài học nó trở nên sống động hơn.
Tiếp thu tốt hơn, hứng thú hơn.
Và kết quả thi các kỳ thi của chúng tôi, đặc biệt là kết quả các kỳ thi trung học phổ thông của chúng tôi luôn luôn đỗ 100%.
Việc thay đổi về phương pháp giáo dục và tiếp.
Cận học trò trong truyền tải kiến thức đã thay đổi môi trường dạy và học tại ngôi trường này.
Điều này xuất phát từ sự thay đổi trong quan điểm giáo dục từ nhà trường, thầy cô giáo, phụ huynh và ngay cả các em học sinh.
Trước hết là khi chúng tôi đã có cái quan điểm về mục tiêu giáo dục chính xác rồi.
Thì nghị quyết 29 của Đảng về đổi mới căn bản toàn diện ấy.
Nó tạo thêm cái sức mạnh và tinh thần và cả về phương pháp nữa.
Và tinh thần của nghị quyết đó là thể hiện trong cái chương trình đổi mới chương trình sách giáo khoa lần này.
Chúng tôi được tiếp thêm sức mạnh.
Và tôi nghĩ là cái nội dung cơ bản nhất của cái việc thay đổi chương trình và sách giáo khoa.
Là đưa cái giáo dục của nước nhà ta thoát hẳn cái cách dạy theo kiểu truyền thụ kiến thức một chiều.
Nặng về lý thuyết sang cái cách dạy nhằm hình thành nhân cách.
Hình thành phẩm chất và phát triển năng lực của học sinh.
Việc tự chủ và sáng tạo trong phương pháp giáo dục tại trường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Là một trong những minh chứng cụ thể cho dự thảo đổi mới chương trình giáo dục phổ thông.
Khi đưa vào thực hiện, nâng cao năng lực học sinh và chú trọng đến giáo dục phẩm chất con người.
Là những mục tiêu giáo dục đổi mới đặt ra.
Ngày càng tiệm cận với mục tiêu đổi mới giáo dục mà Đảng và Nhà nước đã đề ra nhiều năm trước.
Trong phần tin tiếp theo.
Thành phố Hồ Chí Minh phát động chiến dịch tuyên truyền kết hợp tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm quy định về an toàn giao thông.
Người dân ở xã vùng sâu Ea Bông, tỉnh Đắk Lắk lo lắng do nguồn nước giếng bị ô nhiễm gây bệnh ung thư.
Để phục vụ tốt nhất cho người dân đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có thông báo về việc tạm ngừng thi công các công trình đào đường.
Trong thời gian từ ngày tám tháng 2.
Đến sau Tết Nguyên đán.
Cụ thể, từ ngày 8 tháng 2 đến hết ngày 23 tháng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh cấm đào đường thi công các công trình nằm trong phạm vi bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
vào dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất hai nghìn hai mươi.
Từ ngày 3 tháng 2 đến trước ngày 8 tháng 2.
Chủ đầu tư của các công trình hạ tầng kỹ thuật có trách nhiệm đồn đốc đơn vị thi công.
Khẩn trương dọn dẹp vệ sinh khu vực công trường.
Tái lập lại toàn bộ các đoạn đường đang thi công và trả lại nguyên trạng mặt đường.
Thưa quý vị, sáng ngày 23 tháng 1, Ban An toàn giao thông thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức lễ ra quân thực hiện chiến dịch tuyên truyền kết hợp với tuần tra kiểm soát.
Xử lý người lái xe vi phạm quy định về tốc độ.
Chiến dịch này nằm trong khuôn khổ dự án do quỹ Bloomberg Philanthropies tài trợ với tiêu chí.
Vì an toàn giao thông đường bộ toàn cầu.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong 10 nước trên thế giới được quỹ Bloomberg Philanthropy.
Tài trợ với mục tiêu ngăn chặn sự gia tăng tai nạn giao thông đường bộ.
Trong đó, theo tổng kết của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, từ năm 2015 đến nay.
Tỷ lệ số vụ tai nạn giao thông do vi phạm tốc độ trên toàn quốc.
Luôn chiếm từ 10 đến 11% số vụ tai nạn xảy ra.
Đây sẽ là một cái chiến dịch truyền thông rất là quan trọng để nhân rộng, chúng tôi sẽ nhân rộng.
Trên phạm vi toàn quốc và đặc biệt là trong những cái giai đoạn rất là nhạy cảm về tai nạn giao thông.
Ví dụ trong dịp Tết Nguyên Đán và dịp lễ hội xuân sắp tới.
Cũng như là tiếp theo đó là những cái mùa lễ hội trong cả năm.
Trong chiến dịch này, từ nay đến ngày 10 tháng 3 sẽ tập trung vào công tác tuyên truyền.
Nhằm góp phần làm thay đổi nhận thức, hành vi của người lái xe theo hướng không nên vi phạm tốc độ.
Xây dựng văn hóa giao thông, văn minh đô thị.
Từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 31 tháng 3, các lực lượng chức năng sẽ tập trung vào kiểm tra.
Xử phạt người lái xe vi phạm tốc độ hoặc vi phạm về nồng độ cồn, v.v.
Vừa tốc độ vừa rượu bia là đây là cái vấn đề mà nó liên quan.
Cái nguyên nhân chính mà nó dẫn đến cái tai nạn giao thông trong thời gian vừa qua.
Thì cái việc ngoài cái vấn đề cái tuyên truyền nhắc nhở mọi người dân ý thức chấp hành pháp luật.
Thì bên cạnh đó là phải tăng cường hơn nữa cái xử lý, cái xử phạt một cách nghiêm minh.
Đối với những cái hành vi cố ý để mà gây ra cái tai nạn giao thông.
Trong đó nguyên nhân là anh sử dụng rượu bia rồi sau đó anh lái xe hoặc là anh vi phạm tốc độ.
Anh chạy không đúng dẫn đến cái vấn đề tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thì đó là hai cái giải pháp mà chúng tôi tập trung.
Trong chiến dịch này, ngoài việc đào tạo, tiếp cận kỹ năng, phương pháp cưỡng chế.
Theo kinh nghiệm quốc tế, các lực lượng chức năng còn được trang bị một số thiết bị hiện đại.
Như máy bắn tốc độ mới có thể bắn tốt trong điều kiện đêm tối.
Và máy đo nồng độ cồn qua hơi thở của người điều khiển phương tiện giao thông.
Tuyến đường cao tốc Hà Nội Lạng Sơn đoạn qua địa bàn tỉnh Bắc Ninh có hàng chục chiếc cầu bắc ngang.
Tình trạng các xe khách đón trả khách ngang nhiên nhiều năm nay tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Gầm cầu Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh luôn là điểm nóng về tình trạng đón trả khách.
Ngay dưới gầm cầu, nhiều quán nước mọc lên hai bên đường, thu hút khá nhiều khách.
Mà chủ yếu là những người làm nghề xe ôm và khách bắt xe đường dài.
Em thấy rằng là xe khách dừng đón trả khách ở dưới gầm cầu rất nguy hiểm, chẳng hạn xe.
Đi lại như là xe container đi qua hoặc là xe phân khối lớn đi qua thì lúc mà khách xuống ấy, hoặc là người ta đỗ rất rất nhiều ấy thì dẫn đến ùn tắc.
Thân em thì đó cũng là phục vụ nhu cầu đi lại của em nên là dù nguy hiểm nhưng em vẫn phải bắt xe ạ.
Có mặt tại đây, không khó để bắt gặp hình ảnh xe khách dừng đỗ đón trả khách dưới gầm cầu.
Việc dừng đón trả khách lộn xộn ngay bên làn xe chạy, nhất là khu vực đường cao tốc.
Tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, các lái xe lẫn hành khách vẫn điềm nhiên với nguy hiểm đang rình rập.
Bất kỳ ở chỗ nào người ta cũng có thể đón trả khách, chứ không phải riêng ở Bắc Ninh này.
Và cái xe khách mà chúng tôi đi ở đường là chúng tôi rất thấy rất chi là mạo hiểm.
Có khi tôi đang đi bình thường như này là có một xe nó đột nhiên nó tạt luôn vào.
Rất nhiều lần tôi còn tí nữa có thể là bị tai nạn ở đường.
Trước tình trạng trên, chính quyền địa phương đã nhiều lần.
Phối hợp với các cơ quan chức năng để tuyên truyền giải thích, xử lý.
Xong, cái khó là ở chỗ các chủ xe chỉ chấp hành khi có mặt của các cơ quan chức năng.
Nếu vắng bóng, tình trạng trên lại tiếp diễn.
Trong thời gian qua thì cũng có một số tình trạng những xe khách đón trả khách dọc đường.
Và nhất là trên các tuyến quốc lộ.
Những vị trí đón trả khách là các vị trí gầm cầu.
Vượt qua quốc lộ thì những việc này thì chúng tôi đã cử những lực lượng tuần tra kiểm soát.
Tới và xử lý nghiêm cho các xe khách.
Nó đỗ tại những vị trí mà gây mất an toàn giao thông và kiên quyết xử lý nghiêm.
Đối với những trường hợp không chấp hành các quy định chung về luật giao thông.
Nhất là những cái việc đón trả khách không đúng nơi quy định như vậy.
Để giải quyết tình trạng trên, đi đôi với việc tuyên truyền, tuần tra kiểm soát vi phạm.
Chúng tôi đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh và Ủy ban nhân dân tỉnh.
Có văn bản kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng kiểm soát, xây dựng các điểm dừng đỗ, đón trả khách.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, phòng ngừa tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông trên tuyến.
Thực tế cho thấy việc tuần tra xử lý hành vi xe khách dừng đỗ đón trả khách.
Trong thời gian qua, mặc dù đã tăng cường, tuy nhiên cũng chưa được nhiều.
Bên cạnh việc nâng cao ý thức người tham gia giao thông thì chính quyền địa phương.
Cũng cần có giải pháp xây dựng các điểm dừng đỗ phù hợp để giải quyết triệt để tình trạng trên.
Những năm gần đây, người dân ở thôn mùng 10 tháng 3 xã vùng sâu Ea Bông, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Luôn sống trong cảnh hoang mang, lo lắng vì số người trong thôn chết bởi căn bệnh ung thư ngày càng nhiều.
Thôn mùng 10 tháng 3, xã Ea Bông, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk, nằm hai bên tuyến tỉnh lộ 10, nối từ huyện Krông Anna đi huyện Cư Kuin. Cả thôn hiện có 214 hộ với hơn 1.000 nhân khẩu. Mấy năm nay thì không hiểu lý do làm sao mà cái dân của tôi thôn.
nối từ huyện krong anna đi huyện cư cu yên cả thôn hiện có hai trăm mười bốn hộ với hơn một nhân khẩu
Theo thống kê của ban tự quản thôn mùng 10 tháng 3, từ năm 2012 đến nay, cả thôn có 35 người chết vì ung thư.
Chỉ riêng trong năm 2015, cả thôn có đến 20 người chết, trong đó có 7 người chết vì bệnh ung thư.
Năm 2017, số người chết vì bệnh này cũng không có dấu hiệu giảm.
Người mất vì ung thư nhỏ nhất mới 2 tuổi, lớn nhất là 75 tuổi, nhưng đa số ở lứa tuổi trung niên trên dưới 50 tuổi.
Các bệnh ung thư mà người dân ở đây thường mắc phải.
Là ung thư vỏm họng, ung thư gan, phổi, ung thư xương, dạ dày.
Nhiều người dân trong thôn cho rằng nguồn nước ở đây bị ô nhiễm.
Sợ ảnh hưởng đến sức khỏe gia đình nên thời gian gần đây nhiều gia đình phải bỏ tiền ra mua bình nước lọc về sinh hoạt.
Còn nước giếng chỉ dùng để rửa chén, đũa, giặt đồ và tưới cây.
Cũng cần các cơ quan chức năng vào cuộc để làm sao xét xem tạo điều kiện cho người dân khỏi hoang mang.
Và thứ hai thì về phía chính quyền cũng đã như thế là kiến nghị với các cơ quan chức năng.
Để làm sao có những cái khảo sát thực tế về môi trường.
Ở đây theo như thế là cái được biết ấy, thì các nguồn nước đến với lại như thế là bà con dân 10 tháng 3 là một trong những cái theo tôi nghĩ là nguyên nhân chủ yếu.
Để có kết luận chính thức, chính quyền và người dân địa phương mong muốn các cơ quan chức năng của tỉnh Đắk Lắk vào cuộc, tiến hành kiểm tra.
Xác minh làm rõ nguyên nhân dẫn đến nhiều người mắc bệnh ung thư và hướng dẫn các biện pháp phòng chống.
Để người dân an tâm sinh sống sản xuất.
Đồng thời, huyện, tỉnh cũng cần sớm đầu tư xây dựng công trình nước sinh hoạt hợp vệ sinh.
Để người dân sử dụng, bảo đảm sức khỏe cho gia đình và cộng đồng.
Vừa qua, Mặt trận Tổ quốc tỉnh Ninh Thuận và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Đã tổ chức bàn giao 100 con bò cái giống trị giá 1,5 tỷ đồng cho 100 hộ nghèo ở xã Phước Thắng, huyện Bác Ái.
Đây là một trong những hoạt động của chương trình chung tay hỗ trợ đồng bào dân tộc Gia Rai ở Ninh Thuận giảm nghèo bền vững.
Do Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam tài trợ.
Ngân hàng Vietcombank chi nhánh Ninh Thuận thì được thành lập từ năm 2000.
Trải qua 7 năm hoạt động thì hiện nay chúng tôi đã phát triển rất là mạnh kể cả về quy mô và chất lượng.
Ngoài cái lĩnh vực kinh doanh thì chúng tôi trong thời gian qua cũng đã tham gia rất là tích cực.
Trong công tác an sinh xã hội tại địa phương, chúng tôi đã chi hơn 23 tỷ đồng.
Để xây các cái trường học, trạm xá tại các huyện như là Ninh Phước, Thuận Nam, Thuận Bắc.
Và hôm nay thì chúng tôi tiếp tục cái chương trình an sinh xã hội thì chúng tôi đã có tặng bà con xã Phước Thắng 100 con bò giống trị giá là 1,5 tỷ đồng.
Và chúng tôi mong rằng đây là cũng một cái cách để giúp bà con là xóa đói giảm nghèo một cách bền vững.
Thông qua công tác này thì chúng tôi cũng đã góp phần để giúp cho huyện cũng như là bà con.
Là có một cái cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn.
Trước đó, xã Phước Thắng phối hợp với phòng nông nghiệp huyện tổ chức tập huấn.
Hướng dẫn bà con làm chuồng, cách chăm sóc vỗ béo bò.
Đối với địa phương là sau khi được tiếp nhận bò mà số lượng với số lượng 100 con mà đã được đưa về cho dân á.
Thì là góc độ địa phương là trong thời gian tới thì tiếp tục là vận động bà con là chăm sóc bò.
Là bằng những việc làm thực tế là trồng cỏ.
Làm chuồng để là hỗ trợ vaccine theo chương trình đang thực hiện.
Để cho bò phát triển tốt, rồi là góp phần cho gia đình là có điều kiện phát triển.
Rồi là tạo gia đình là vươn lên thoát nghèo.
Ngoài việc tặng bò cái giống, hỗ trợ tiêm trích các loại vaccine phòng trừ bệnh.
Nhà tài trợ cũng đã lựa chọn giống bò đực khỏe, tiếp tục hỗ trợ đồng bào trong việc phối giống.
Giúp bò cái sinh đẻ thế hệ B con.
Có nhiều tố chất thích nghi với môi trường và sinh trưởng tốt trong thời gian tới.
Hôm nay tôi nhận bò, tôi rất vui.
Tôi xin cảm ơn ban lãnh đạo, cảm ơn ngân hàng.
Tôi hứa tôi nuôi bò thật tốt, nuôi làm chuồng, rồi trồng cỏ, không được bò chết, không được bò gầy ốm yếu.
Với sự giúp đỡ của các tổ chức, các nhà tài.
hi vọng đồng bào giúp đỡ
Hy vọng đồng bào Gia Rai sẽ vươn lên thoát nghèo, ổn định cuộc sống.
Trong phần tin thế giới, Thổ Nhĩ Kỳ sẽ rút quân khỏi Syria khi người tị nạn Syria hồi hương. 61.
Người Philippines phải sơ tán vì núi lửa.
Các chiến dịch quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ ở khu vực Afrin của Syria sẽ kết thúc khi 3,5 triệu người tị nạn Syria tại nước này.
Có thể trở về nhà an toàn.
Đây là tuyên bố được chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ đưa ra trong một hội nghị an ninh tại thủ đô Ankara.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan tuyên bố mục tiêu của Thổ Nhĩ Kỳ là phá vỡ sự kiểm soát của các đơn vị bảo vệ nhân dân người quốc.
Không chỉ ở Afrin mà còn ở thị trấn Mabis, miền Bắc Syri.
Ankara sẽ tránh để xảy ra bất kỳ cuộc xung đột nào với Mỹ, Nga và Syri, song sẽ tiến hành mọi bước đi cần thiết vì an ninh nước này.
hiện cả mỹ và nga hai nước khác đã đối xử
Hai nước triển khai lực lượng quân sự ở Syri đều hối thúc Thổ Nhĩ Kỳ hành động kiềm chế trong chiến dịch quân sự nhành ô liu.
Theo tổ chức giám sát nhân quyền Syria, ít nhất 22 dân thường đã thiệt mạng và hàng nghìn người phải đi sơ tán do các cuộc oanh kích và bắn phá của Thổ Nhĩ Kỳ tại đây.
Hàng loạt công ty dược phẩm lớn của Mỹ đã bị khởi kiện với cáo buộc là thủ phạm gây ra vấn đề nghiện ma túy tồi tệ nhất trong lịch sử nước này.
Khi quảng cáo dối trá về tính năng, tác dụng của các loại thuốc giảm đau.
các hãng dược phẩm bị đeo tên bao gồm purdue pharma hãng chế tạo oxycontin thuốc giảm đau bán chảy nhất thế giới teva pharmaceuticals usa johnson johnson và janssen pharmaceuticals
cùng các hãng buôn thuốc như mckinsey corporation cardinal health những công ty này được cho là đã khiến hàng triệu người mỹ trở thành con nghiện để thu lời hàng tỷ đô la
thuốc giảm đau nhóm opioid có thành phần hóa

Cùng các hãng buôn thuốc như McKesson Corporation, Cardinal Health, những công ty này được cho là đã khiến hàng triệu người Mỹ trở thành con nghiện để thu lời hàng tỷ đô la.
Thuốc giảm đau nhóm opioid có thành phần hóa.

Trên thực tế, sau khi sử dụng, phần lớn bệnh nhân đã nghiện các loại thuốc này như nghiện ma túy.

2016 là năm thảm khốc nhất với khoảng 1.000 người chết, cao hơn nhiều so với số người tử vong do các vụ tai nạn ô.

Quan thảm họa quốc gia Philippines cho biết núi lửa Mayon đã phun nham thạch và cho bụi tới 5 km.
Buộc nhà chức trách nước này phải sơ tán hơn 61.000 người trong vùng nguy hiểm.
Núi lửa Mayon cao gần 2.500 mét, nằm ở tỉnh Albay trên đảo Luzon, cách thủ đô Manila 300 km về phía đông nam.
Các chuyên gia về núi lửa cho biết đã xuất hiện các đợt phun trào nham thạch, tạo ra những cột tro bụi bốc cao tới 5 km.
Hiện 55.068 người đang phải sống trong các trại tạm.
Số người phải sơ tán tăng mạnh sau khi chính quyền tỉnh mở rộng vùng nguy hiểm ra bán kính 9 km.

Là một trong những ngọn núi lửa hoạt động thường xuyên nhất ở Philippines.
Trong 400 năm qua, núi lửa Mayon đã phun trào nham thạch tổng cộng 51 lần.
Trong đợt phun trào nham thạch vào năm 1814, ngọn núi lửa này đã cướp đi sinh mạng của hơn 1.200 người và vùi lấp ba thị trấn.
Dịch vụ cho thuê xe đạp tại Trung Quốc bùng nổ từ 2 năm trước và nhanh chóng trở nên phổ biến vì giá thành rất rẻ.
Tuy nhiên, do ý thức của người sử dụng dịch vụ kém nên sau 2 năm, Trung Quốc đang phải đối mặt với hàng tấn rác thải.
Xe đạp hỏng.
Với nhiều người dân Trung Quốc, những chiếc xe đạp cho thuê bị vứt chỏng trơ như thế này đang trở thành mối nguy hiểm với thành phố.
Theo thống kê, hiện Trung Quốc có tới hơn 23 triệu chiếc xe đạp cho thuê.
Xe đạp cho thuê rất tiện, nhưng nó cũng gây ra những bất cập bởi số lượng quá nhiều và tràn lan.
Xe đạp cho thuê đã trở thành một đống rác khổng lồ lấp đầy Bắc Kinh.
Nó ở khắp nơi, chặn cả lối đi vào bến xe buýt.
Bức ảnh này từng làm dậy sóng truyền thông Trung Quốc, hàng triệu chiếc xe đạp không được dùng tới nằm ngổn ngang, tạo thành núi rác khổng lồ.
Tuy nhiên, các nhà cung cấp dịch vụ khẳng định rằng đã có những quy định nghiêm ngặt về điểm đỗ các loại xe đạp cho thuê này và họ không chịu trách nhiệm cho thực tế núi rác khổng lồ này.
Triệu đô la Mỹ là khoản tiền mà các nhà đầu tư Trung Quốc đổ vào dịch vụ cho thuê xe đạp.
Từ khi dịch vụ này bùng nổ, ngành công nghiệp sản xuất xe đạp tại Trung Quốc cũng nở rộ theo.
Thực tế, ngành dịch vụ này đang thoái trào và kéo theo sự sụp đổ của nhiều công ty và các nhà sản xuất.
Nếu như 40 năm trước, chiếc xe đạp hay chiếc đài radio là biểu tượng của sự giàu có của mỗi gia đình Trung Quốc, thì giờ đây những chiếc xe đạp đã trở nên quá phổ biến và trở thành mối lo rác thải tại các thành phố lớn của Trung Quốc. These are destined for the rental sector. China's free market policies made this private factory possible. Now the owner for some, it stands as a symbol of national waste. Adrian Brown, Al
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.